Nhưng cường độ mưa thì có xu hướng giảm dần. Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Trung Du và vùng núi chỉ khoảng từ 28 đến 30 độ.
Trong khi đó, khu vực Đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng chỉ phổ biến ở mức từ 31 đến 32 độ.
Do mưa vẫn còn kéo dài nên nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở hầu khắp các tỉnh vùng núi và trung du phía Bắc.
Với trọng điểm là khu vực các tỉnh Yên Bái, Hà Giang, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Lào Cai, Lai Châu, Cao Bằng và cả Tuyên Quang.
Vì vậy mà người dân cần hết sức lưu ý.
Rãnh thấp và vùng xoáy thấp chỉ tác động yếu đến khu vực tỉnh Thanh Hóa trong thời gian đêm nay nên khu vực này có mưa rải rác.
Ngày mai trời nắng nhưng yếu nên nhiệt độ cao nhất ở đây chỉ khoảng từ 33 đến 34 độ.
Còn với các tỉnh thành còn lại của miền Trung, một dọc từ Nghệ An trở vào cho đến tận Bình Thuận, ngày mai tiếp tục có nắng mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này phổ biến từ 35 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, gió Tây Nam hoạt động với cường độ ổn định.
Vì thế mà mưa rông vẫn xuất hiện ở mức giải rác đến nhiều nơi.
Ban ngày trời vẫn có nắng với nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trên biển phía bắc khu vực Vịnh Bắc Bộ thời tiết xấu, mưa rào và rông nhiều nơi, tầm nhìn xa thấp khoảng từ 4 đến 10 km.
Kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa trời không mưa, nắng giáo.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Tiếp tục có gió Tây Nam mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6 nên sóng biển vẫn cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.